Nhà nghiên cứu Huỳnh Ngọc Trảng, Huỳnh Thanh Bình, nhà sưu tập gốm Nguyễn Anh Kiệt.
Cùng những chia sẻ về đầu sách ảnh có giá trị dễ tiếp cận về gốm cây mai, gốm lái thiêu.
Và tranh tường Khmer Nam Bộ đã diễn ra tại đường sách Nguyễn Văn Bình.
Song song với nhà xuất bản Văn hóa Văn nghệ Tp hcm.
Thì nhà xuất bản tổng hợp thành phố cũng khởi động tuần lễ sách hay năm hai nghìn.
Với chủ đề trọng tâm cũng về văn hóa văn chương Sài Gòn nói riêng và Nam Bộ nói chung.
song song với nhà xuất bản văn hóa văn hóa văn chương sài gòn nói riêng và nam bộ nói chung
Những đầu sách về văn chương, di sản văn hóa vùng đất Sài Gòn Gia Định.
Trở thành nhóm đề tài nhận được nhiều sự chú ý.
Bởi 3 năm qua, với hiệu ứng tổng hòa của các loại hình giải trí số.
Khai thác ngược về lịch sử của Sài Gòn Gia Định.
Thì đề tài này được nhiều cây bút tiếp cận với các góc nhìn mới mẻ, quen mà lạ.
Đơn cử như tác phẩm Văn chương Sài Gòn giai đoạn 1954-1975, Những chuyện bên lề.
Chuyện thú vị bên lề sau lưng tác phẩm của họ.
Những cái điều này tôi nghĩ là những nhà nghiên cứu văn học.
Hay là nghiên cứu lịch sử văn học sau này.
Nếu mà họ có nghiên cứu bác học đây thì họ cũng không quan tâm tới đâu.
Tại vì đây cũng giống như là cái hậu trường.
Gọi là cái giai thoại chung quanh cuộc sống của một con người.
Còn tôi chỉ như thế này, giống như đây là tôi đọc được những cái quyển hồi ký tờ báo.
Mà người này nói về người kia hoặc họ kể lại cuộc đời sáng tác họ.
Mà tôi thấy thú vị, tôi ghi chép lại để cho bạn đọc đọc hình dung.
Là một cái quãng thời gian của những người này đã làm việc.
Và sáng tác như thế nào để họ có thể trở thành một cái người thành danh như vậy.
Và nhiều người trẻ đến Sài Gòn, nhiều nhà nghiên cứu cũng bắt đầu chợt nhận ra rằng.
Ồ, thì ra Sài Gòn có rất là nhiều điều kỳ lạ, câu chuyện rất là hay.
Trong khi đó độc giả hiện nay đang rất muốn tìm hiểu nhiều về Sài Gòn.
Đó là những bạn trẻ, đó là những người xa Tổ quốc.
Những người xa xứ họ luôn hoài niệm về Sài Gòn.
Với những cái kỷ niệm, những cái hoài cổ.
Thì cái việc mà các cái đầu sách, các cái nhà nghiên cứu viết vét sách về nhiều Sài Gòn.
Cũng là một cái xu hướng.
Tất yếu của một cái xã hội, khi nhu cầu nó có thì sẽ có nhiều người biết về Sài Gòn.
Cũng nằm trong dòng chảy những ấn phẩm văn chương được chờ đón trong tuần qua.
Độc giả chứng kiến sự trở lại của nhà văn Nguyễn Ngọc Tư với thể loại tiểu thuyết.
Sự trở lại sau 8 năm của cây bút châu thổ Mekong này.
Đã góp lửa làm nóng thị trường đọc trong nước.
Giúp đời sống văn học trở lại với các tác phẩm đậm dấu ấn cá nhân.
Đặc biệt sau hơn nửa năm xã hội phải gồng mình vượt qua Covid-19.
Tình hình xuất bản năm nay thì do ảnh hưởng của dịch bệnh cho nên nó cũng khá là ảm đạm.
Nhưng mà đối với sự xuất hiện của chị Tư hay là của bác Nguyễn Nhật Ánh.
Thì nó làm cho cảm thấy là cái nhịp xuất bản.
Cái nhịp sống, đời sống văn hóa của người Sài Gòn nói chung.
Hay là của Việt Nam thì nó vẫn sôi động.
Người ta vẫn quan tâm đến văn học nghệ thuật.
Bên cạnh Nguyễn Ngọc Tư.
Hai cái tên chuẩn bị trở lại văn đàn đang khiến độc giả tò mò.
Là Nguyễn Ngọc Thạch với Biên niên cô đơn.
Và Nguyễn Nhật Ánh với Con chim xanh biếc bay về.
Tác phẩm Con chim xanh biếc bay về đặc biệt với độc giả thành phố Hồ Chí Minh.
Và cả với chính tác giả.
Bởi bản thảo này đánh dấu 20 năm.
Nguyễn Nhật Ánh mới lựa chọn thành phố hoa lệ này làm bối cảnh.
Từ đó bật lên những mảng màu tương phản giữa các tầng lớp lao động.
Thú chơi mô hình nhân vật nổi tiếng có mặt tại Việt Nam khá mới.
Chỉ khoảng từ đầu những năm 2000.
Tuy nhiên, dòng sưu tập các siêu anh hùng lại đang phát triển nhanh.
Mạnh trong giới trẻ nhờ vào các bom tấn điện ảnh được yêu mến.
Thú chơi nào cũng lắm công phu.
Có lẽ câu nói này cũng không ngoại lệ đối với những bạn trẻ đam mê mô hình siêu anh hùng.
Bùi Tiến Thịnh, một bạn trẻ sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh, 25 tuổi.
Nhưng đã có cho mình gia tài mô hình siêu anh hùng đáng nể.
Bộ sưu tập của Thịnh dành dụm được lên tới trên dưới 60 mô hình Hot Toys kích cỡ 1:6.
Tất cả đều là những mô hình độc lạ và có giá trị không hề nhỏ. Sinh viên thì anh.

Mình hồi tưởng lại một câu chuyện ở trong phim.
Hoặc là mình sẽ biết được những cái cơ chế bộ đồ của những nhân vật này sẽ có gì.
Và sẽ là một cái rất là vui.
Tại Việt Nam, những nhà sưu tập mô hình đầu tiên xuất hiện cách đây từ khoảng 20 năm.
Và bắt đầu với những mô hình đơn giản.
Vài năm trở lại đây, sân chơi này được mở rộng hơn.
Người chơi đông hơn, đặc biệt tại các thành phố lớn như Hà Nội hay thành phố Hồ Chí Minh.
Dĩ nhiên một thú chơi mới, sản phẩm lại thường bị định kiến là đồ chơi trẻ con.
Các bạn trẻ đến với sưu tập Hot Toys, cách gọi quen thuộc của người sưu tập, thường vấp phải nhiều định kiến.
Thì khi đấy là bố mẹ em muốn định hướng em theo một cái hướng kế toán kiểm toán.
Nhưng mà khi học tới năm 2 thì khi những cái bộ phim này đang ở trong cái hot của nó.
Thì em lại rẽ hướng sang em cảm thấy nó rất là hay ho và thú vị.
Thì lúc đó thì gia đình em cũng khá là bất ngờ.
Và cũng tại vì ở đây rất rất là.
Mới ở Việt Nam cũng không ai mà biết nhiều về những mô hình này.
Nhưng mà cũng may mắn là gia đình em cũng dần dần chấp nhận.
Và thấy đây là một cái việc làm nghiêm túc chứ không có phải là một cái việc mà chỉ là part time và vui chơi thôi.
Cho nên cũng đã support cho em về sau rất là nhiều.
Các phụ huynh cũng hay thắc mắc là như vậy lắm.
Nên ra đó là lý do tại sao Toysphere thường xuyên tổ chức những cái event.
Tại vì phụ huynh tới, phụ huynh có thể.
Tận mắt nhìn được những cái bộ sưu tập, tận mắt nghe được những cái câu chuyện từ những cái mô hình như vậy.
Thì phụ huynh sẽ cảm nhận được cái đó nó không phải thuần là một cái thú vui vô bổ.
Và thậm chí phụ huynh cũng sưu tầm luôn.
Đó là như vậy.
Nên ra thực ra mình đánh giá là ok.
Làm cái gì thì làm.
Cũng có một cái giới hạn của nó.
Tất nhiên mình đừng có quá mất thời gian vô những cái việc này.
Mình còn dành thời gian cho những cái việc khác quan trọng hơn.
Nhưng cái này nó sẽ là một cái gọi là sao, một cái công cụ bổ trợ cho cái cuộc sống của mình.
Cho nó vui hơn, cho nó có một cái mục đích hay hơn.
Phát triển quy mô thành thú chơi chuyên nghiệp lành mạnh.
Những nhóm trao đổi giao lưu về Hot Toys nói riêng hay sưu tập mô hình nói chung đang dần có thể thương mại hóa.
Những cái tên uy tín trong lĩnh vực này dự định mở rộng cộng đồng chơi mô hình lớn mạnh phát triển.
Đặc biệt hy vọng từng bước giúp phụ huynh và cộng đồng.
Có cái nhìn toàn diện, thiện cảm hơn về thú chơi này.
Vừa rồi là những cập nhật trong bản tin sáng phương Nam.
Còn bây giờ, Hoàng Trí xin mời quý vị tiếp tục theo dõi những thông tin thời tiết tại các vùng trên cả nước.
Những nội dung chính tiếp theo sẽ có trong chương trình.
Công an thành phố Hà Nội sẽ có kế hoạch tăng cường tái lập trật tự an toàn giao thông.
Tại các cổng bệnh viện trên địa bàn thành phố.
Còn vào chiều ngày hôm qua, một vụ tai nạn giao thông khá nghiêm trọng.
Đã xảy ra trên tuyến đường DT 741 đoạn qua khu phố Tân Trà.
Phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước, khiến cho một người bị thương nặng.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 15 giờ chiều cùng ngày, chiếc xe máy mang biển số 93K 1.
Do Mai Công Bảo Ngọc điều khiển lưu thông trên đường DT 741 hướng từ Đồng Xoài đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến đoạn khu vực phố Tân Trà 1.
Phường Tân Bình thì bất ngờ xảy ra va chạm với xe máy mang biển số 38.
D 102961 do một nam thanh niên khoảng 25 tuổi được cho là đi từ trong đường nhánh ra rẽ phải và lưu thông cùng chiều.
Cú va chạm đã khiến cả hai xe mô tô đổ ra đường hướng về phía làn đường ô tô.
Cùng lúc này, xe tải mang biển số 61C 14963 do tài xế tên Thủy điều khiển đi cùng chiều.
Tới cán qua phần vai của nam thanh niên điều khiển xe máy.
Khiến cho nạn nhân bị thương nặng.
Hai xe máy bị hư hỏng.
Thưa quý vị, từ chiều ngày 15 tháng 9 vừa qua.
Một số tuyến phố tại Hà Nội đã khôi phục lại cấm xe taxi, xe hợp đồng dưới 9 chỗ.
Đặc biệt là các tuyến có áp lực giao thông lớn như là tại các cổng bệnh viện.
Tuy nhiên do thói quen, nhiều tài xế vẫn di chuyển vào các tuyến này.
Cũng như thói quen dừng đỗ đón bệnh nhân và người nhà.
Cũng gây mất trật tự an toàn giao thông và ùn tắc trước cổng các bệnh viện lớn.
Để xử lý dứt điểm tình trạng này.
Mới đây, Công an thành phố Hà Nội cho biết đơn vị đã có kế hoạch.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị, khu vực các bệnh viện trên địa bàn thành phố.
Cổng bệnh viện Việt Đức, đường Phủ Doãn, thành phố Hà Nội.
Mặc dù tuyến này đường rất nhỏ hẹp nên đã được cắm biển cấm xe taxi và xe hợp đồng dưới 9 chỗ.
Thế nhưng nhiều lái xe vẫn cố tình di chuyển vào khu vực này.
Gây ủn tắc giao thông trước cổng bệnh viện.
Gây khó khăn cho hoạt động của xe cứu thương ra vào bệnh viện.

Nhân mà để xe vào được trong bệnh viện Việt Đức thì rất là khó khăn, phải chờ đến vài lượt xe taxi người ta đỗ, người ta di chuyển. Còn các lái xe thì luôn có lý do để bao biện cho vi phạm của mình. Thì khách đương nhiên điểm này không được dừng đỗ và em không dừng đỗ được đón khách rồi, nhưng mà một số khách người ta bị như là đi xe lăn ấy, hoặc là chân đi lạng.
Không chỉ taxi, xe hợp đồng mà thói quen dừng đỗ của nhiều người nhà bệnh nhân.
Cũng khiến cho tình trạng ùn tắc tại các cổng bệnh viện xảy ra như cơm bữa.
Để giải quyết tình trạng trên, Công an thành phố Hà Nội đã có kế hoạch.
Nhằm góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị tại khu vực cổng bệnh viện.
Phục vụ cho nhu cầu thăm khám chữa bệnh của người dân.
Cũng đã có những cái thông báo đến những đơn vị chức năng thuộc công an thành phố.
Như công an cấp quận huyện và bên sở giao thông thì là trực tiếp là lực lượng thanh tra giao thông.
Chúng tôi là đã thực hiện là xử lý nghiêm những trường hợp là dừng đỗ gây ùn tắc giao thông.
Cụ thể tại những cái tuyến địa bàn mà có bệnh viện thì trên cái tuyến mà phòng cảnh sát giao thông chúng tôi phụ trách thì.
Theo kế hoạch chuyên đề, chúng tôi thường có tổ.
Lực lượng cảnh sát giao thông đi làm tuần tra kiểm soát một tổ.
Từ 2 đến 4 đồng chí cảnh sát giao thông và chúng.
Khi mà chúng tôi phát hiện ra những trường hợp mà dừng đỗ sai quy định thì chúng tôi kiên quyết xử lý.
Bên cạnh đó, sẽ sử dụng các trang thiết bị, phương tiện kỹ thuật nghiệp vụ.
Để tổ chức ghi hình các trường hợp vi phạm trước các cổng bệnh viện.
Làm căn cứ thiết lập hồ sơ xử lý vi phạm ngay tại địa điểm hoặc xử lý nguội.